các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thế nào khi gió mùa đông bắc sắp tràn xuống? Tình hình xâm nhập mặn tại thành phố Hồ Chí Minh. 8.000 ngôi nhà ở Mozambique bị hư hỏng do bão Filippo. Thưa quý vị, dự kiến miền Bắc chuẩn bị đón một đợt không khí lạnh vào tuần sau.
Thời tiết Hà Nội và các khu vực Bắc Bộ khả năng có mưa, mưa rào rải rác và có nơi có dông, trời chuyển rét.
Hôm nay, miền Bắc liên tục có mưa ẩm, tập trung phía Đông Bắc Bộ.
Gió đông nam ẩm đang hoạt động mạnh, mang ẩm từ biển vào đất liền bên phía đông của dãy Hoàng Liên Sơn.
nên gây ra tiết trời mưa nhỏ, mưa phùn về đêm và sáng.
Còn bên phía tây của dãy Hoàng Liên Sơn, gió ẩm không sang được.
nên thời tiết khác biệt hoàn toàn, trời khô ráo và có nắng.
Dự báo khu vực Đông Bắc Bộ cùng cả thủ đô Hà Nội có mưa nhỏ về đêm và sáng.
Mức nhiệt cả thành phố không vượt quá 27 độ.
Trái ngược, Điện Biên Phủ, Sơn La nắng mạnh, nhiệt độ cao từ 32 đến 33 độ.
Theo dự báo từ khoảng đêm ngày 18 đến ngày 19 tháng 3, một đợt không khí lạnh tràn về.
Miền Bắc sẽ có mưa, mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Từ ngày 19 tháng 3, khả năng trời chuyển rét, nền nhiệt có thể giảm từ 4 đến 5 độ.
So với những ngày trước.
Tại thủ đô Hà Nội, do ảnh hưởng của không khí lạnh.
Ngày 19 tháng 3, trời chuyển nhiều mây, có mưa nhỏ, nhiệt độ giảm xuống còn 19 hai mươi hai độ, trời rét.
Từ ngày 20 đến 21 tháng 3, Hà Nội nhiều mây, không mưa, trời tiếp tục rét.
với nhiệt độ trong ngày giao động từ 19 đến 21 độ.
Với miền Trung, dự báo thời tiết hôm nay tại Thanh Hóa và Huế có mưa nhỏ về đêm và sáng.
Các thành phố khác đều nắng ráo, nhiệt độ phổ biến từ 27 đến 32 độ.
Khu vực Tây Nguyên nắng mạnh hơn, nhiệt độ giao động từ 32 đến 34 độ.
Nam Bộ đang trong đợt nắng nóng kéo dài.
Hầu khắp miền Đông Nam Bộ, bao gồm cả thành phố Hồ Chí Minh và một số nơi miền Tây Nam Bộ cũng nắng nóng.
Mức nhiệt nhiều nơi từ 35 đến 37 độ.
Tiếp theo chương trình sẽ là dự báo thời tiết cho năm thành phố chính trong đêm nay và ngày mai 17 tháng 3.
Thủ đô Hà Nội nhiều mây, sáng và đêm.
Có mưa phùn và sương mù, gió đông nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 20 đến 26 độ.
Thành phố Vinh nhiều mây không mưa, nhiệt độ từ 20 đến 28 độ.
Thành phố Huế có mây không mưa, nhiệt độ từ 24 đến 30 độ.
Thành phố Đà Nẵng có chung hình thái thời tiết giống như thành phố Huế, nhiệt độ từ 25 đến 31 độ.
Thành phố Hồ Chí Minh không mưa, nhiệt độ từ 26 đến 34 độ.
Thưa quý vị, theo Chi cục Thủy lợi Thành phố Hồ Chí Minh, nồng độ mặn khảo sát đợt 2 tháng 3 năm 2024.
Tại các trạm trên các sông, kênh rạch chính của khu vực tp Hcm.
Lớn hơn so với độ mặn đợt 1 vào tháng 3 năm 2024 kỳ trước đó.
Nhưng vẫn thấp hơn so với độ mặn đợt 3 vào tháng 3 năm 2023 cùng kỳ năm trước.
và thấp hơn so với độ mặn lớn nhất tháng 3 trung bình nhiều năm.
Trong đợt 2 tháng 3 năm 2024, từ ngày 12 đến ngày 13 tháng 3 năm.
Nồng độ mặn tăng so với đợt 1 tháng 3 năm 2024 kỳ trước.
từ ngày mùng ba đến ngày mười ba tháng ba năm hai nghìn hai mươi bốn
Nguyên nhân là do kỳ khảo sát đợt 2 tháng 3 năm 2024 trùng với thời kỳ triều cường cao trong tháng.
Điển hình, trạm Phú An ngày 12 tháng 3 năm 2024, triều cường đạt đỉnh 1,61 m, vượt ngưỡng báo động 3.
Cũng theo Tri cục Thủy lợi tp hcm, nồng độ mặn xâm nhập vào sâu nên trên các sông chính.
Ngoài nguyên nhân chủ yếu là do ảnh hưởng của dòng chiều.
Một phần do hiện tượng đang trong cao điểm mùa khô, thời tiết nắng nóng, khô hạn.
Và đồng thời các hồ chứa.
Trên thượng lưu giảm lưu lượng nước xả về hạ lưu.
Tại các trạm Mũi Nhà Bè và cầu Ông Thìn có nồng độ mặn cao hơn so với các trạm còn lại.
Bởi vì các trạm Mũi Nhà Bè thuộc sông Đồng Nai và Cầu Thìn, sông Cần Giuộc.
Đều ở trên các sông chính và gần biển nên bị ảnh hưởng của dòng chiều từ biển.
Hai trạm Kinh Sáng An Hạ và cầu Rạch Cha ở sâu trong nội đồng nên ít bị ảnh hưởng bởi dòng triều từ biển.
Qua số liệu thống kê độ mặn đo được trong quý 1 năm 2024 tại các trạm khảo sát cho thấy.
Từ tháng 1 đến tháng 3, độ mặn tại các vị trí khảo sát trên kênh rạch chính có xu hướng tăng dần.
Có giá trị đo được lớn nhất trong tháng 3 và thấp hơn so với giá trị đo được cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba.
Trên các sông chính như Nhà Bè, sông Đồng Nai, nồng độ có xu hướng tăng nhưng vẫn thấp hơn trung bình nhiều năm.
Cụ thể, độ mặn cao nhất đo được tại trạm Mũi Nhà Bè vào tháng 3 năm 2024 là 12,2 phần nghìn.
Thấp hơn độ mặn lớn nhất trung bình nhiều năm 18,4 phần nghìn.
Và tại trạm Ông Thìn, độ mặn lớn nhất đo được vào tháng 3 năm 2024 là 11,7 phần nghìn.
Thấp hơn độ mặn lớn nhất trung bình nhiều năm là 13,47 phần nghìn.
Mozambique được coi là một trong những quốc gia bị ảnh hưởng nặng nề nhất bởi biến đổi khí hậu trên thế giới.
Hàng năm sẽ phải đối mặt với lũ lụt và bão nhiệt đới trong mùa mưa kéo dài từ tháng 10 đến tháng 4.
Mới đây, báo cáo của Viện Quản lý Thiên tai Quốc gia Mozambique cho biết.
Cơn bão Filippo có sức gió lên tới 120 km/h đã gây ra nhiều thiệt hại tại các tỉnh miền Nam nước này.
Trước đó, bão Filippo đã đổ bộ vào Mozambique vào sáng sớm ngày 12 tháng 3 với sức gió lên tới 116 km trên giờ.
Và đã quét qua nhiều tỉnh của nước này trong những ngày tiếp theo.
Viện Quản lý Thiên tai Quốc gia Mozambique cho biết, ít nhất đã có 48.
8.116 người, 8.533 hộ gia đình bị ảnh hưởng, 2 người thiệt mạng, 25 người bị thương.
thiệt hại về cơ sở hạ tầng được phát triển
Thống kê gồm 8.000 ngôi nhà bị hư hỏng một phần hoặc hoàn toàn.
Trường học, 22.442 học sinh bị ảnh hưởng, cùng với 51 trung tâm y tế, 56 cột điện và 19 tuyến đường bị tàn phá.
Sau bão Filippo, cơ quan khí tượng quốc gia Mozambique tiếp tục cảnh báo mưa lớn.
Có thể ở mức 30 50 mm trong 24 giờ, kèm theo rông và gió giật từ ngày 15 tháng 3.
Tại hầu khắp các tỉnh miền Nam và miền Trung nước này.
Tiếp theo chương trình sẽ là những cập nhật.
Về tình hình thời tiết chung cho ba miền trong đêm nay và ngày mai 17 tháng 3.
Bắc Bộ nhiều mây, có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác.
Trưa chiều giảm mây trời nắng.
Riêng khu vực Tây Bắc có mây, ngày nắng, có nơi nắng nóng, đêm có mưa vài nơi.
Trung Bộ, nhiều mây, có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác.
Trưa chiều giảm mây trời nắng, gió nhẹ.
Nam Bộ có mây, miền Đông có nắng nóng, đêm không mưa. Ngay sau đây sẽ.
Dự báo thời tiết cho các khu vực trên cả nước. Phía Tây Bắc Bộ, nhiều mây, có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác.
Trưa chiều giảm mây trời nắng.
Riêng khu vực Tây Bắc có mây, ngày nắng, có nơi nắng nóng, đêm có mưa vài nơi, gió nhẹ.
Nhiệt độ thấp nhất từ 21 đến 24 độ, riêng khu Tây Bắc có nơi dưới 20 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 28 đến 31 độ, riêng khu Tây Bắc từ 32 đến 35 độ, có nơi trên 35 độ.
Phía Đông Bắc Bộ, nhiều mây, sáng và đêm có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù rải rác, gió Đông Nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất từ 20 đến 23 độ, vùng núi có nơi dưới 20 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 23 đến 26 độ, có nơi trên 26 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nhiều mây, có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác, trưa chiều giảm mây trời nắng, gió nhẹ.
nhiệt độ thâm nhất từ hai mươi một hai mươi bốn độ
24 độ, nhiệt độ cao nhất từ 27 đến 30 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, có mây, ngày nắng, đêm không mưa, gió đông bắc đến đông cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất từ 23.
26 độ, nhiệt độ cao nhất từ 29 đến 32 độ.
Khu vực Tây Nguyên, có mây, ngày nắng, chiều tối có mưa rào và rông vài nơi, đêm không mưa, gió đông cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất từ 19 đến.
Hai mươi hai độ, nhiệt độ cao nhất từ 31 đến 34 độ, có nơi trên 34 độ.
Khu vực Nam Bộ, có mây, ngày nắng, riêng miền Đông có nắng nóng, đêm không mưa, gió đông cấp 2, cấp 3.
nhiệt độ thâm nhất từ hai mươi ba hai mươi sáu độ

Quần đảo Hoàng Sa, không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông đến đông nam cấp 3, cấp 4, sóng biển cao từ 0,5.
1,5 m. Quần đảo Trường Sa, không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc cấp 4, cấp 5, sóng biển cao từ 1 đến 2 m.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Bản tin dự báo thời tiết tiếp theo sẽ có trên kênh của chúng tôi vào sáng ngày mai 17 tháng 3.
Xin mời quý vị và các bạn chú ý đón xem.